Trong quá trình kiểm tra, mới đây lực lượng chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã phát hiện một vụ tự ý san gạt đất núi với diện tích là gần 3.000 m2.
Và điều đáng nói là vị trí san gạt này nằm ngay mặt đường, rất dễ gây sạt lở nguy hiểm đến người dân lưu thông qua khu vực này, nhất là vào mùa mưa.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại hiện trường, khu đất này có diện tích khoảng 15.000 m2, được chủ của một doanh nghiệp mua lại của ba hộ dân.
Trước khi xây dựng công trình này, Ủy ban nhân dân thành phố Vũng Tàu chỉ cấp phép cho phát quang, dọn dẹp vệ sinh trong khuôn viên dự án ở đường Hải Đăng, phường 2.
Tuy nhiên, phía công ty này đã tự ý san gạt 3.000 m hai đất đá trở đi nơi khác khi chưa được sự cho phép của các cơ quan chức năng địa phương.
Được biết, thành phố Vũng Tàu vào mùa mưa thì tình trạng sạt lở núi khiến đất đá rơi vào nhà dân, gây ra nguy hiểm cho người đi đường vẫn thường xuyên xảy ra.
Nguyên nhân là do tình trạng xây dựng trái phép tràn lan trên.